Văn học Nguyễn Việt Chiến, người đã dành nhiều thời gian nghiên cứu về sự nghiệp văn chương của Nguyễn Quang Thiều.
Từ những bài thơ đầu tiên in trên báo Văn Nghệ cách đây hơn 2 thập kỷ.
Độc giả đã gặp một Nguyễn Quang Thiều có sức thuyết phục lớn và có sức đi xa.
Mặc dù có nhiều chuyện ngắn và bút ký rất thành công.
Nhưng thơ mới chính là sự ký thác đam mê và trăn trở nhiều nhất của ông.
Có thể nói là trong cái thế hệ thơ Việt Nam, các nhà thơ Việt Nam xuất hiện sau.
1975. Một cái thế hệ rất đặc biệt đấy, gọi là thế hệ thơ hậu chiến.
Thì Nguyễn Quang Thiều là một gương mặt thơ rất độc đáo.
Có thể nói là những cái đóng góp của Nguyễn Quang Thiều cho thế hệ thơ hậu chiến 1975.
Với tài năng vượt bậc.
Về mặt văn chương và sự nỗ lực sáng tạo không ngừng.
Thì đã cho thấy là Nguyễn Quang Thiều đã xác lập được một cái giọng điệu mới trong thơ Việt hiện đại.
Trong thơ Nguyễn Quang Thiều thì nỗi buồn thế sự và tâm trạng con người.
Được chắt cảm từ cái đời sống thường ngày.
Vốn xù xì nhiều góc cạnh, đau đớn để có được những bộc lộ trong thơ.
Những tự sự ở trong thơ.
Một cách đầy mẫn cảm.
Và tôi cho rằng là một trong cái đóng góp của Nguyễn Thiều tức là về mặt thơ tự do.
Cái thơ tự do của Nguyễn Quang Thiều nó mang một cái âm hưởng rất mới.
Tôi nghĩ là cũng có thể là nhà thơ Nguyễn Quang Thiều đã có thời gian như thế là tích lũy vốn sống.
Và tích lũy vốn kinh nghiệm văn học.
Cho nên là sau độ khoảng hơn một thập niên.
Thí nghiệm thì Nguyễn Quang Thiều đã cho thấy có một cái giọng thơ mà phải nói là cái giọng thơ này.
Đã ghi dấu ấn trong cái nền văn học đương đại Việt Nam.
Với mỗi nhà thơ, việc tiếp cận với chính bản ngã của mình, của người cũng chưa bao giờ là điều dễ dàng.
Chào sân giới thi đàn Việt Nam bằng tập thơ đầu tay mang tên Ngôi nhà tuổi 17.
Dù nhận được không ít sự ủng hộ của độc giả và giới văn nghệ sĩ.
Nhưng ngay sâu trong tâm khảm mình, Nguyễn Quang Thiều biết.
Tập thơ với những thi luật được đảm bảo chặt chẽ ấy chưa thực sự là mình.
Tâm hồn ông vẫn ẩn chứa điều gì đó mãnh liệt, sâu thẳm và phá cách hơn cần được giải thoát.
Và khi người thi sĩ nhận ra được điều ấy, cũng là lúc sự mất ngủ của lửa ra đời.
Không nhằm đưa cái yếu tố của cách tân hay đổi mới vào trong từng bài thơ khi mình sáng tạo.
Mà ở đó tôi chỉ lắng nghe toàn bộ cái bên trong tôi vang lên.
Khi tôi in Ngôi nhà tuổi 17 ra thì tôi thấy rằng đã giống giọng đọc thơ, cách viết của một người này người nào đó.
Sự ảnh hưởng trong tập thơ đầu tay hay của những bài thơ đầu tiên của một nhà làm thơ trẻ là đương nhiên.
Nhưng sau đó dần dần anh ta sẽ tìm được con đường của anh ta.
vậy thì thơ thi ca hay các nghệ thuật khác cũng vậy
vậy thì thơ thi ca hay các nghệ thuật khác cũng vậy
Khi anh ta cất giọng lên, anh ta phải mang cái vân tay của anh ta, giọng nói của anh ta để xác lập anh ta.
Và chỉ như vậy thì nhà thơ, nhà văn mới có thể làm được điều gì đó cho dù nhỏ bé đối với bạn đọc của mình.
Và đến ngay sau đó thì trong một vòng một năm thôi, hoặc hơn một năm, tôi đã hoàn thành xong Sự mất ngủ của lửa.
Với toàn bộ giọng nói trung thực của mình.
Cái khác ở đây thì trước nhất được khẳng định là cái nhìn về thế giới, về đời sống, về con người.
Tới lúc đó chúng ta biết là trước kia thì nó vẫn là đi theo những cái giá trị chung.
Những giá trị cộng đồng, thế rồi những cách nói nó cũng na ná giống nhau.
Thế đến Nguyễn Quang Thiều thì anh xác lập một cái lối nhìn vào con người.
Tức là anh ấy muốn phát hiện ra cái chiều sâu bên trong đời sống cảm giác, đời sống tâm linh của con người.
Và người ta nói dùng một cái chữ tức là đào vào cái bản thể của con người.
Và đã là đối diện với chính mình.
Thì phải trả lời cho những câu hỏi rất quan trọng là mình là con người như thế nào.
Thực chất mình đang là như thế nào.
Và như vậy thì người ta gọi là đào vào cái bản thể, phát hiện ra những cái gì độc đáo, riêng biệt, không trộn lẫn của cá nhân mình.
Ở tập thơ thứ hai mang dấu ấn đậm nét trong việc định hình phong cách thơ tự do của mình.
Nhà thơ Nguyễn Quang Thiều đã tìm về quê mẹ.
Sự mất ngủ của lửa mở đầu bằng bài thơ Sông Đáy và kết thúc bằng Cố Hương.
Có thể thấy, xuyên suốt tập thơ là chặng đường người con đi xa rồi lại trở về bên dòng nước mắt lành của cố hương.
Nếu ở những cây viết khác, độc giả sẽ được tiếp cận đề tài với giọng thơ du dương, trữ tình.
Nhưng Nguyễn Quang Thiều không làm thế.
Với Sự mất ngủ của lửa, ông nói về nỗi nhớ quê da diết, trào dâng của mình qua những xúc cảm sâu thẳm.
Được lột tả, bóc tách dần dần qua những hình ảnh ẩn dụ, so sánh lộng lẫy, sắc sảo nhưng lại chứa đựng thứ tình cảm giản dị, chân thật đến không ngờ. Quê hương là.
nếu mình tiếp cận qua những hình ảnh ảnh sắc xào nhưng lại chứa đựng thứ tình cảm giàn dị chân thật đến không ngờ

đây là những gì ta đề thiết lập với các côn trùng eric phi
chúc mọi người có một ngày tốt tuyệt vời

trên thế giới nào không có những trang viết cực kỳ sâu sắc và cảm động về chính nơi trôn giao các số của mình
hay về nơi mà họ đã sống trong thời gian dài nhất bất kỳ nhà phần nào
và từ cái hiện thực có thể chỉ nhỏ bé hùng nàng quê thôi

Anh ta có. Còn tính hiện đại.
Của nó là gì? Là thay đổi.
Góc nhìn, cách nhìn.
Và nghệ thuật cứ mở ra.
Mở ra vô tận cho chúng ta.
Đời sống là sự vô tận thì nghệ thuật.
Phải tương đồng với sự vô tận đó.
Bất kể đường diễn đạt với hình tượng.
Phương thức nghệ thuật nào.
Cho đến cuối cùng, nhà thơ.
Nguyễn Quang Thiều vẫn muốn tập thơ.
Sự mất ngủ của lửa.
Đến với công chúng bằng màu sắc.
Của hy vọng. Bởi với.
Ông vượt qua mọi trắc trở.
Xù xì của cuộc sống.
Điều tận cùng mỗi người muốn tìm.
Về cũng chính là bình yên.
Như thông điệp, sự mất ngủ.
Của lửa muốn truyền đạt.
Có hai điều tôi muốn nói đến trong sự mất ngủ nữa.
Trong cái đời sống đầy khó khăn.
Thậm chí đầy bóng tối.
Của chiến tranh.
Của đói nghèo trong cái làng quê đó.
Thì vẻ đẹp và giấc mơ.
Con người vẫn bay lên cao hơn tất cả.
Ở đó có những câu chuyện viết vào những đêm tối không có đèn.
Ở đó viết về những ngày tháng phiền muộn.
Ở đó viết về những chết chóc của chiến tranh.
Ở đó với những ký ức thật buồn bã.
Nhưng tất cả cuối cùng là có một đôi cánh.
Của ánh sáng, của vẻ đẹp.
Của sự khát vọng và hy vọng được bay lên.
Cái điểm thứ hai nói rằng.
Tôi muốn dẫn con người đến trong giấc mơ đẹp đẽ.
Trong Sự mất ngủ của lửa.
Cho dù viết cái gì, cho viết ai.
Thể hiện lên một giấc mơ trong tương lai.
và tôi nghĩ rằng tất cả những lời nói này
Cả nhân loại đều mơ ước một ngày mai thật đẹp đẽ.
Chính thức ra mắt năm 1992 bởi nhà xuất bản Lao động.
Chỉ một năm sau đó, tập thơ Sự mất ngủ của lửa.
Đã nhanh chóng giành giải A của Hội Nhà văn.
Như minh chứng cụ thể về đón nhận của độc giả.
Và giới chuyên môn dành cho tác phẩm của Nguyễn Quang Thiều khi ấy.
Không chỉ với sự nghiệp thi ca của tác giả.
Sự mất ngủ của lửa còn được đánh giá.
Như bước chuyển mình quan trọng trong dòng thơ đương đại Việt Nam.
Là một trong những nhân tố mở ra sự phát triển mạnh mẽ của phong trào thơ mới.
Thơ tự do của không ít các thi sĩ sau này.
Mỗi một cái giai đoạn, đặc biệt là những bước chuyển của nghệ thuật.
Nó sẽ có những cái tập thơ như là những cột mốc trong cái sự chuyển động của văn học.
Trong cái nhìn của tôi, Sự mất ngủ của lửa là một trong những tác phẩm hiếm hoi như thế.
Và chất giọng Nguyễn Quang Thiều, cái nhìn của Quang Thiều.
Từ vựng Nguyễn Quang Thiều, câu chữ cú pháp Nguyễn Quang Thiều.
Nó trở thành một nguồn ảnh hưởng mà tôi biết rất nhiều nhà thơ sau này thừa nhận đã ảnh hưởng ông Thiều.
Thế thì cái sự ảnh hưởng ấy theo tôi nghĩ có thể ở mỗi một cái thế hệ sau đó nó khác nhau.
Nhưng rõ ràng Nguyễn Thiều đã mở rộng cái biên giới của thơ ca.
Bản thân cái tên nhan đề Sự mất ngủ của lửa.
Đã là một gây hấn, và tôi nghĩ mọi gây hấn trong nghệ thuật nó rất quan trọng bởi vì nó là khởi đầu của sáng tạo.
Chia sẻ về nguồn năng lượng dồi dào được bồi đắp thêm qua từng tác phẩm.
Nhà thơ Nguyễn Quang Thiều cho biết.
Với thi ca, nghệ thuật, tôi luôn sống bằng tâm hồn của một đứa trẻ. Bỡ ngỡ, vô tư, trong lành với mọi sự.
Có lẽ chính sự hồn nhiên.
Hết lòng với nghệ thuật, với bản ngã của chính mình ấy.
Đã giúp Nguyễn Quang Thiều gặt ái không ít thành công từ tập thơ Sự mất ngủ của lửa.
Mà với ông, thành công lớn nhất là qua thời gian.
Những tư tưởng, thông điệp ông gửi gắm trong đứa con tinh thần của mình.
Ngày càng được mọi người đón nhận.
Với sức trẻ luôn rực cháy qua những vần thơ.
Chúng ta tin rằng nhà thơ Nguyễn Quang Thiều và tình yêu ông dành cho thơ ca.
Cũng sẽ như những ngọn lửa bất diệt, sống mãi, sưởi ấm bao trái tim những người yêu thơ Việt Nam.